Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, ước tính trị giá xuất khẩu hàng rau quả trong tháng 9 năm 2020 đạt 250 triệu đô la Mỹ, giảm 9,4% so với tháng trước.
Trong 9 tháng đầu năm, trị giá xuất khẩu hàng rau quả đạt 2,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 11% so với cùng kỳ năm 2019.
Các chủng loại quả đóng góp vào mức tăng trưởng chung toàn ngành gồm thanh long, xoài, chuối, dừa, mít, sầu riêng, chanh leo, nhãn.
Trong đó thanh long là loại quả xuất khẩu chính với trị giá chiếm 51,5.
Xuất khẩu thanh long chủ yếu tới thị trường Trung Quốc đạt 127,4 triệu đô la Mỹ, chiếm 95% tổng giá trị xuất khẩu thanh long của Việt Nam.
Theo Cục xuất nhập khẩu, hoạt động thông quan thuận lợi và nhu cầu tăng tại Trung Quốc là yếu tố chính làm tăng trị giá xuất khẩu thanh long của Việt Nam.
Đáng chú ý, việc tiêu thụ thanh long sang thị trường Trung Quốc hiện nay vẫn phụ thuộc chủ yếu vào thương lái, khiến xuất khẩu thanh long không ổn định.
Do đó, cần đẩy mạnh xuất khẩu thanh long chính ngạch để giữ vững thị trường truyền thống và mở rộng ra các thị trường mới như Australia, New Zealand, EU.